Dù nước đã thấp hơn ngày hôm qua, nhưng mà triều cường đầu tháng 10 âm lịch tại thành phố Cần Thơ vẫn duy trì ở mức cao trong ngày 18 tháng 11, khi mà mực nước đo được thì cao hơn mức báo động 3.
Điều này thì đã khiến cho nhiều khu vực nội ô thành phố tiếp tục bị ngập sâu.
Tại khu vực trung tâm của thành phố, nhiều tuyến đường bị ngập rất sâu và kéo dài hàng cây số.
Dù không phải mực nước lớn nhất trong năm, nhưng do tác động của nhiều yếu tố, đợt triều cường đầu tháng 10 âm lịch này vẫn gây ngập lụt nặng đối với thành phố Cần Thơ.
Đặc thù là cái địa bàn thành phố Cần Thơ của chúng ta thì có trên là 65% là diện tích có cao trình ở cao trình khá thấp là từ 0,5 đến 1.
Thì đó là tổ hợp tất cả các yếu tố đó thì nó gây ra cái tình trạng ngập trên diện rộng.
Theo các chuyên gia, những nguyên nhân bị ngập lụt đô thị khi thủy triều dâng cao tại Cần Thơ là cơ sở hạ tầng của thành phố còn nhiều bất cập, chưa bảo đảm an toàn khi bị thiên tai tác động.
Một số tuyến đường có cốt nền thấp, hệ thống cấp thoát nước nhỏ xuống cấp.
Đặc biệt, nguyên nhân quan trọng là do nhiều tuyến kênh rạch đóng vai trò thoát nước cho nội đô bị san lấp, lấn chiếm nên rất dễ xảy ra tình trạng ngập lụt, ứ đọng kéo dài.
Thời gian vừa qua rất là dài, chúng ta đã không có tôn trọng quy luật tự nhiên, chúng ta lấp gần hết.
Bây giờ nước nó vào được mà nó ra không được.
Thì bây giờ để khắc phục cái chuyện này là cái chuyện đã rồi, không có cách nào khắc phục được.
Chỉ có cái là chúng ta hiểu quy luật và chúng ta đừng tiếp tục lắp thêm những cái mạch máu của.
Kinh rạch ở bên trong của nội ô của thành phố để thoát nước.
Hiện theo Đài khí tượng Thủy văn thành phố Cần Thơ, đợt triều cường này sẽ bắt đầu rút dần trong các ngày tới.
Tuy nhiên, nước trên các sông rạch vẫn còn cao, nguy cơ ngập lụt đường phố, ảnh hưởng đến giao thông vẫn tiếp tục diễn ra.